Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau đề nghị chi nguồn thu ngân sách năm 2019 hỗ trợ huyện Trần Văn Thời 15 tỷ đồng.
Để khắc phục sụt lún sạt lở đất. Hiện tại huyện Trần Văn Thời đang khẩn trương triển khai thực hiện.
Đẩy nhanh tiến độ thực hiện sớm hoàn thành, bảo đảm giao thông thông suốt.
Đáp ứng nhu cầu đi lại và vận chuyển hàng hóa của người dân.
Tình hình hạn hán mùa khô năm 2019-2020 gây sụt lún sạt lở nghiêm trọng.
Làm hơn 1.600 điểm trên tuyến đê biển Tây và nhiều tuyến đường giao thông với chiều dài trên 25 km.
Trong đó huyện Trần Văn Thời là địa phương bị ảnh hưởng nhiều nhất.
Với hơn 1.150 điểm sụt lún lộ giao thông nông thôn và 9 tuyến đường do cấp tỉnh quản lý.
Hiện nay với nguồn lực của huyện Trần Văn Thời đã tự khắc phục được một số vị trí sụt lún.
Trên các tuyến giao thông nông thôn, những vị trí sung yếu trên 1 km.
Những điểm sụt lún còn lại, nhất là các tuyến đường ô tô về trung tâm xã.
Những tuyến đường huyết mạch thì đến nay vẫn chưa có nguồn kinh phí để khắc phục.
Làm ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống sinh hoạt và vận chuyển hàng hóa của người dân trong khu vực.